Công an thành phố Đà Nẵng vừa phá thành công một chuyên án cá độ qua mạng.
Với quy mô lên đến hàng triệu đô la Mỹ.
Ban chuyên án đã bắt giữ hàng chục đối tượng ở nhiều địa điểm khác nhau.
Thu giữ tài liệu giao dịch lên đến 32 triệu đô la cùng 2 tỷ đồng tiền mặt.
Tổ chức cá độ này hoạt động từ năm 2018 do Trần Viết Nghĩa, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại thành phố Đà Nẵng, cầm đầu.
Các đối tượng này đã lôi kéo hàng trăm người tham gia.
công an thành phố đà nẵng đang điều tra mở rộng chuyên án